Tập đoàn Điện lực Việt Nam vừa có thông báo có nguy cơ thiếu nước tại các tỉnh phía Bắc và miền Trung của nước ta.
Lý do là vì hiện tại mực nước hồ Thủy điện Hòa Bình vẫn thấp hơn 10 mét so với cùng kỳ hàng năm.
Bên cạnh đó thì nước tại các hồ chứa lớn trên lưu vực sông Hồng cũng ở mức thấp, chỉ đạt khoảng 54% dung tích cần có.
Tại hồ Thủy điện Hòa Bình, mực nước hồ chứa xuống quá thấp ở mức 102,46 m, thấp hơn 14,54 m so với mực nước dâng bình thường.
Dung tích của hồ chứa thủy điện còn thiếu hụt so với dung tích tại mực nước dâng bình thường là 2,90 tỷ mét khối, thấp hơn so với cùng kỳ năm 2018 là 2,10 tỷ khối.
Hiện nay, Hồ Hòa Bình dự báo sẽ thiếu hụt thêm khoảng 300 triệu mét khối nước nên khó khăn cho việc cấp nguồn nước sinh hoạt cho Hà Nội cũng như nước phục vụ gieo cấy vụ đông xuân hai nghìn.